Hàn Quốc có 179 bệnh nhân dương tính trở lại với virus SARS-CoV-2.
Còn tại Cuba, số ca mắc COVID-19 vượt ngưỡng 1.000 người.
Ngoài ra là thông tin tích cực về việc tìm ra thuốc điều trị COVID-19.
Tất cả sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hàn Quốc vừa có thêm 16 trường hợp bệnh nhân COVID-19 đã bình phục và ra khỏi khu cách ly.
Có kết quả xét nghiệm dương tính trở lại, nâng tổng số trường hợp dương tính trở lại.
Sau khi rời khỏi khu vực cách ly lên 179 người.
Hiện tại vẫn chưa rõ lý do tại sao bệnh nhân có thể có kết quả xét nghiệm dương tính lại với COVID-19.
Hầu hết các chuyên gia cho rằng ít có khả năng bệnh nhân bị tái nhiễm ngay sau khi hồi phục.
Hoặc có thể có các vấn đề với bộ kit xét nghiệm hoặc do sự thay đổi lượng virus trong cơ thể.
Căn cứ cho ra kết quả xét nghiệm có thể giải thích tại sao người bệnh dương tính trở lại.
Sau khi đã có kết quả âm tính.
Số ca mắc COVID-19 tại Cuba đã vượt mốc 1.000 người.
Lên tới.
1.035 ca, trong đó 34 người đã tử vong.
Đáng chú ý, trong số các ca mắc bệnh có tới 92 người là các y bác sĩ.
Ở chiều ngược lại, số người khỏi bệnh tăng cao và tới nay Cuba đã có tổng cộng 255 bệnh nhân được xuất viện.
Giới chức y tế Cuba đề ra mục tiêu không để số bệnh nhân và người thiệt mạng do COVID-19 tăng đột biến.
Từ nay cho tới khoảng nửa đầu tháng 5 tới.
Thời điểm được dự báo là đỉnh điểm của đại dịch tại đảo quốc này.
Các nỗ lực tìm ra thuốc điều trị COVID-19.
Đang cho kết quả tích cực.
Các nhà khoa học Mỹ thông báo thuốc thử nghiệm kháng virus Remdesivir.
Đã cho thấy tính hiệu quả trong điều trị bệnh covid mười chín.
Sau quá trình thử nghiệm quy mô nhỏ trên khỉ.
Tình hình sức khỏe của nhóm khỉ dùng thuốc đã cải thiện.
Chỉ 12 giờ sau khi tiêm liều thuốc này đầu tiên.
Và tiếp tục tốt lên trong một tuần nghiên cứu.
Remdesivir là một trong số các loại thuốc thử nghiệm đầu tiên.
Trong phác đồ điều trị bệnh nhân mắc covid 19.
Và các cuộc thử nghiệm lâm sàng có liên quan tới loại thuốc này.
Đang cho thấy những kết quả đáng kể.
Các nhà khoa học Australia đã phát triển một phương pháp mới.
Để phân tích mã gen của virus SARS-CoV-2.
Phương pháp này cho phép quan sát sự khác biệt giữa các chuỗi gen của virus.
Và xác định các cụm gen mới.
Các nhà khoa học phát hiện ra rằng virus SARS-CoV-2.
Đã phát triển thành một cụm gen riêng biệt có chung đột biến.
Cơ quan nghiên cứu khoa học và công nghiệp Australia.
Là tổ chức nghiên cứu đầu tiên bên ngoài Trung Quốc.
Tạo ra đủ lượng virus để thực hiện các công trình khoa học.
nghiên cứu tiền lâm sàng về covid mười chín